Ngày 23 tháng 2, thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Công an huyện Hiệp Hòa đang điều tra nguyên nhân vụ cháy quán karaoke làm vợ chồng chủ quán thiệt mạng.
Trước đó vào hồi 3 giờ ngày 23 tháng 2, Công an huyện Hiệp Hòa nhận được tin báo về việc cháy xảy ra.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke KTV 88 tại thôn Trung Thành, xã Hùng Sơn.
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường nỗ lực chữa cháy.
Đến khoảng gần 5 giờ đám cháy được dập tắt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện vợ chồng chủ quán karaoke đã tử vong tại phòng ngủ tầng 2.
Qua công tác khám nghiệm, lực lượng chức năng bước đầu xác định nguồn cháy từ tầng hầm.
Nơi chứa nhiều đồ đạc dễ cháy.
Các cơ quan chức năng đang tích cực khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Một tụ điểm đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền quy mô lớn vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh triệt xóa, thu giữ gần 128 triệu đồng.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 23 tháng 2, lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất trống ở địa bàn giáp danh giữa ấp Thạnh An, xã Đông Thạnh.
Thị xã Bình Minh và ấp Phú Thạnh, xã Long Phú, huyện Tam Bình nên phối hợp tổ chức lực lượng vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền được báo động bỏ chạy tẩu thoát.
Nhưng lực lượng công an đã kịp thời khống chế, bắt giữ được 12 đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một con gà, một bộ tài xỉu, một số dụng cụ dùng để đánh bạc, 7 xe mô tô và số tiền gần 128 triệu đồng. Thưa quý vị.
Một nhóm đối tượng với hàng chục thanh thiếu niên đang tụ tập chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Vào khoảng 20 h 40 phút ngày 22 tháng 2, Công an phường Phú Thủy phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Công an thành phố Phan Thiết đang tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu vực trước nhà văn hóa thiếu nhi đường Nguyễn Gia Tú thuộc khu phố 14 phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết thì phát hiện một nhóm khoảng 20 đối tượng thanh niên đang tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện các đối tượng này có mang theo nhiều hung khí tự tạo và bình xịt hơi cay.
Tổ tuần tra đã mời các đối tượng về trụ sở công an phường Phú Thủy để làm việc.
Đa số các thanh niên liên quan đến vụ việc còn rất trẻ, có độ tuổi từ 14 đến 20.
Bước đầu nhóm này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác tại thị trấn Phú Long.
Huyện Hàm Thuận Bắc nên đã hẹn đến khu vực trên để gặp nhau giải quyết.
Rất may lực lượng chức năng phát hiện ngăn chặn kịp thời, không để hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Ngày 23 tháng 2 tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Hồ đã phát hiện bắt giữ đối tượng.
Truy nã Sồng A Nhà sinh năm 1990, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào năm 2020, đối tượng Nhà đã thực hiện hành vi mua bán gần 5 kg ma túy đá.
Một kg ketamin, 18 viên ma túy tổng hợp và hai bánh heroin.
Đối tượng bị truy nã về.
Danh mua bán trái phép chất ma túy theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hà Nội vào ngày 16 tháng 9 năm 2020.
Nhờ công tác trinh sát ngoại tuyến, lực lượng công an Vân Hồ đã bắt giữ thành công đối tượng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng trong năm 2022.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến 15 tháng 2 năm 2022.
Công an tỉnh Lào Cai đã quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả điện và mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau 2 tháng thực hiện cao điểm, công an các đơn vị đã tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Huy động các ban ngành đoàn thể và nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trên các lĩnh vực.
Nhất là ma túy, hình sự đạt hiệu quả cao, góp phần giữ vững an ninh trật tự nơi phên dậu Tổ quốc.
Đây là 72 bánh heroin mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khi chặt đứt một mắt xích trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Điện Biên về Lào Cai ngày 3 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết Nhâm Dần.
Là mũi chủ công trong đấu tranh chấn áp tội phạm.
Riêng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đợt cao điểm này đã điều tra, bắt giữ 48 vụ, 66 đối tượng.
Với tổng tăng vật thu giữ là gần 50 kg ma túy các loại.
Cho thấy sự quyết tâm rất lớn của công an tỉnh Lào Cai.
Không để tội phạm lợi dụng dịp trước, trong và sau Tết lộng hành.
Chúng tôi cũng đã làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Cái nhất là phải là xác định rõ và phân tích cụ thể.
Đánh giá, dự báo tình hình về ma túy trong khu vực tỉnh Lào Cai.
Cũng như toàn tuyến Tây Bắc và một số các vùng phụ cận.
Cụ thể các từng địa bàn, nhất là cái địa bàn trọng điểm.
Để rà soát và xác minh các đối tượng.
Nổi lên các dấu hiệu về kinh tế rồi là bất minh, rồi là vắng mặt khỏi địa phương.
Ngược lại các đối tượng từ Lào Cai đi các địa bàn khác.
Với 180 km đường biên giới, lượng người và hàng hóa tập trung nhiều thời gian cao điểm.
Là áp lực lớn đối với các lực lượng như cảnh sát giao thông, hình sự.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội, kinh tế, môi trường, phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh việc tập trung lực lượng, phương tiện, chủ động nắm tình hình.
Đấu tranh hiệu quả với tội phạm, công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Cũng thường xuyên được thực hiện.
Trong đó chú trọng xây dựng, duy trì và nhân rộng các câu lạc bộ phòng chống tội phạm.
Và đã thu được nhiều tin báo có giá trị phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Do đó, trong đợt cao điểm có hai vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đã nhanh chóng được điều tra khám phá, đạt tỷ lệ 100%.
Với tinh thần chủ động, phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng công an chính quy bám nắm địa bàn.
Đặc biệt là các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đã phát huy mạnh mẽ vai trò của mình.
Tích cực, sự chủ động chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện và sự điều hành và hướng dẫn giúp đỡ của cấp ủy chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng đã xây dựng và phát động phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc, mục tiêu là tuyên truyền và ngăn chặn, đồng thời để cho nhân dân chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước. Thứ hai nữa là tham.
Gia tích cực trong phong trào toàn dân tố giác tội phạm và cũng phối hợp giúp đỡ lực lượng công an thực hiện hai cái chiến dịch kép.
Là vừa phòng chống dịch Covid trên địa bàn mà vừa thực hiện nhiệm vụ làm căn cước công dân.
Năm 2022 sẽ đặt ra nhiều khó khăn, thách thức đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Trong đó cái công tác phòng dịch vẫn là phải ưu tiên hàng đầu.
Đồng thời công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong cái đợt cao điểm tấn công cho tội phạm trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Lào Cai huy động toàn bộ lực lượng trong công tác trực ban, trực chiến.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho bà con nhân dân, du khách vui chơi đón Tết.
Một cách hết sức bình an trên địa bàn.
Với ý chí quyết tâm đó, trong đợt cao điểm, các đơn vị công an tỉnh Lào Cai.
Đã tạo được khí thế mạnh mẽ, đồng loạt ra quân.

Dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Do đó, tình hình an ninh chính trị ổn định, tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy được kiềm chế.
Qua đó xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ, chiến sĩ công an và nhân dân dũng cảm.
Kiên quyết tấn công tội phạm, lập chiến công xuất sắc.
Năm đối tượng tham gia một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Võ Thị Bích Phương, Nguyễn Cửu Lịch, Nguyễn Thị Xuân.
Nguyễn Thị Thương và Trần Văn Hào, trong đó Phương là đối tượng cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay và đã bị đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau khi thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản.
Trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được 15 đầu chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận cả hai hiện đang sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định, cặp đôi này đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long chở Hường đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi, Hương xuống xe làm nhiệm vụ cảnh giới để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Tại các khu trung cư, siêu thị trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Là địa bàn giáp danh với 6 tỉnh có nhiều tuyến đường huyết mạch chạy qua và đây được xem là yếu tố thuận lợi.
Để tỉnh Yên Bái thu hút phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên cũng đặt ra nhiều vấn đề khác về an ninh trật tự, đặc biệt là tại các khu vực giáp danh.
Các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, nhờ đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với việc xây dựng quy chế phối hợp phát huy hiệu quả của các mô hình liên kết vùng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm mà trong thời gian vừa qua.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Yên Bái luôn được đảm bảo.
Một buổi tuần tra tại khu vực giáp danh giữa hai xã Minh Chuẩn, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Và xã Việt Tiến, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đây là hoạt động phối hợp thường xuyên của lực lượng công an hai tỉnh.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Các tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đánh nhau, gây rối trật tự công cộng.
Hoặc là tụ tập hò hát thâu đêm gây mất trật tự an ninh thôn xóm. Và cũng an ninh trật tự ở vùng giáp ranh nó cũng nổi lên nữa là khi một vụ việc xảy ra xã này nhưng là chạy trốn sang xã khác.
Thì gây khó khăn cho quá trình điều tra, xác minh xử lý vụ việc. Thực trạng tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật thường xuyên xảy ra.
Tại khu vực giáp danh không chỉ gây mất ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn tạo dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Chính vì vậy, lực lượng công an hai xã Minh Chuẩn và Việt Tiến.
Đã tham mưu với cấp ủy chính quyền hai địa phương.
Thống nhất xây dựng mô hình liên kết các thôn giáp danh đảm bảo an ninh trật tự.
Mục đích là tập trung xây dựng phong trào tự quản, tự phòng và tự bảo vệ.
Trong đó tự quản việc chấp hành luật pháp, tự phòng các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tự bảo vệ tính mạng, tài sản của gia đình.
Chống lại các hoạt động tuyên truyền phá hoại mối đại đoàn kết toàn dân. Đối tượng của hai xã Minh Chuẩn và Việt Tiến thường xuyên tụ tập trên đỉnh dốc của khu giáp ranh và chúng tôi đã thường xuyên.
Theo số liệu thống kê, trên địa bàn tỉnh Yên Bái hiện đang duy trì hoạt động hiệu quả.
Gần 900 mô hình đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó có hàng chục mô hình được xây dựng dựa trên cơ sở liên kết.
Giữa các thôn bản, xã huyện trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Hàng năm thông qua các mô hình liên kết này cũng đã giúp cho lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Điều tra khám phá thành công hàng chục vụ việc phức tạp gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Thực hiện các quy định rồi các kế hoạch của công an tỉnh.
Chúng tôi cũng đặt ra cái chỉ tiêu xây dựng từ 1 đến 2 cái mô hình mới về an ninh trật tự.
Ngoài ra thì các cái mô hình sẵn có thì chúng tôi cũng luôn luôn quan tâm chỉ đạo rồi.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành ở cấp ủy chính quyền địa phương đó để tổ chức để chúng ta duy trì.
Ví dụ như là các cái mô hình tự quản về an ninh trật tự, mô hình các tổ hòa giải về an ninh trật tự.
Và các cái mô hình về các cái biển báo an ninh.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự luôn là nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Đặc biệt là trong thời điểm tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với việc xây dựng quy chế phối hợp, đặc biệt là việc đề xuất các sáng kiến hợp tác.
Liên kết vùng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nếu được triển khai tốt.
Sẽ đóng góp hiệu quả vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân hai thanh niên tử vong lúc rạng sáng.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng ngày hôm nay, người dân hai bên đường Đông Nhì.
Phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An đã nghe tiếng động rất mạnh nên chạy ra xem.
Khi đến hiện trường, mọi người phát hiện hai thanh niên đang nằm bất động bên lề đường.
Trên người chảy nhiều máu.
Chiếc xe máy đâm vào một quầy bán rau bên đường gần đó.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, cả hai thanh niên này đã tử vong.
Theo một số người bạn của nạn nhân, trước thời điểm xảy ra vụ việc.
Hai thanh niên này có tham dự sinh nhật, đang trên đường về phòng trọ thì đã gặp nạn.
Tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở một bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng.
Gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Trong khi đó tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 14 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy với số tiền 15 triệu đồng, đồng thời cho viết cam kết không tái phạm.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke trên địa bàn xã Xuân Trường.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện ba phòng của quán có 14 đối tượng thanh niên, trong đó có 6 nữ.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một viên nén, một đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng và một số vật chứng có liên quan.
Qua test nhanh, 14 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin tố giác tội phạm của người dân về việc liên tiếp trong hai đêm.
Có hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang mang chất bẩn ném vào cửa nhà, gây ô nhiễm môi trường và thiệt hại tài sản, khiến người dân bất an.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc.
Các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1 và khoảng 22 h 59 phút ngày 9 tháng 2 vừa qua.
Khi gia đình chị Lê Thị Tươi sinh năm 1980, trú tại thôn 5 xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đang ngủ trong nhà thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang, mang sơn, dầu luyên, mắm tôm.
Đến đổ và ném vào mặt ngoài cửa cuốn, khiến cửa bị ăn mòn, mất thẩm mỹ, gây ô nhiễm môi trường.
Làm thiệt hại tài sản.
Khoảng 20 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã xác định được ba đối tượng nghi vấn.
Gồm Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương cùng ở xã Xuân Quan và Tòng Văn Thươi, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang tiếp nhận nguồn tin báo từ công an xã Xuân Quan.
Về việc nhà chị Tươi bị một số đối tượng dùng chất bẩn ném vào nhà.
Quá trình xác minh thì trong thời gian 2 ngày thì cơ quan điều tra công an huyện Văn Giang.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác định được các đối tượng nghi vấn.
Ngày 18 thì cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập và mời làm việc đối với các trường hợp nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do anh Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1972.
Chồng chị Tươi đã vay tiền của Thắng nhưng không trả theo thỏa thuận.
Nên Thắng đã rủ Dương và Thươi.
Đi ném chất bẩn vào nhà anh Hiệu, chị Tươi.
Tôi đã cho anh Hiệu, chồng chị Tươi vay với số tiền là 300 triệu.
Khoảng 4 lần anh lấy.
Anh đã hứa hẹn rất nhiều lần nhưng mà anh không giả cho tôi.
Nên tôi đã cũng có hành vi là tạt sơn vào nhà chị Tươi.
Không có một chửi bới gì nhà chị Tươi cả.
Gọi là cũng chỉ là lý do là để anh Hiệu về.
Để gửi tiền trả lại cho tôi.
Được biết, Dương từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đang tiếp tục phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận cả hai hiện nay sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định, cặp đôi này đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long thường chở Hương đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi, Hương xuống xe làm nhiệm vụ cảnh giới để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy tại các khu trung cư, siêu thị trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
chỉ trong một thời gian ngắn hai đối tượng đã gây ra hơn mười vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy tại các khu trung cư